Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cửa hàng kinh doanh thiết bị điện máy Thái Viên.
Khu phố Phú Hiệp 2, phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi tất cả vật dụng, thiết bị điện máy tại cửa hàng.
Vào thời điểm 5 giờ sáng, người dân phát hiện khói bốc ra nghi ngút tại cửa hàng kinh doanh điện máy của anh Trần Thái Viên.
Sinh năm 1986 ở khu phố Hiệp 2, phường Hiệp Hòa Trung, nên đã hô hoán cho mọi người xung quanh biết.
Đồng thời đưa vợ và hai con nhỏ thoát ra ngoài an toàn và báo cho lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Phú Yên đã điều 3 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, cửa hàng có nhiều thiết bị dễ cháy, dây điện, tủ lạnh, máy giặt, điều hòa khiến ngọn lửa bốc lên dữ dội.
Công an dập lửa gặp nhiều khó khăn, lực lượng chữa cháy phải leo lên mái cửa hàng bên cạnh để phun nước khống chế ngọn lửa ở tầng 3 của cửa hàng điện máy này.
Nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.